Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng theo dõi bản tin 113 online với những tin tức cập nhật.
Một vụ nổ vừa xảy ra tại xưởng đốt khí số 1 nhà máy nhiệt điện thuộc bộ phận năng lượng công ty Formosa Hà Tĩnh.
Khiến một người tử vong, hai người bị thương.
Sự cố xảy ra vào khoảng 13 giờ ngày hôm qua khi các công nhân đang thi công cho một nhà thầu phụ.
Trong quá trình bảo dưỡng đường ống khí trong nhà máy điện của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã cử lực lượng tiếp cận hiện trường, phối hợp cứu người bị nạn.
Phong tỏa, khám nghiệm hiện trường và điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân của vụ nổ.
Hiện hai công nhân bị thương, sức khỏe đã ổn định, đang được điều trị tích cực tại khoa chấn thương Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh.
Những thông tin thêm về sự việc này sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn trong các bản tin sau.